Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa ký ban hành công điện số 156 CDTTG về việc tăng cường phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra.
Trong đó nêu rõ, hạn chế tập trung đông người, các tỉnh đã công bố dịch dừng tất cả các lễ hội, kể cả lễ hội đã khai mạc, quyết định cho học sinh nghỉ học.